Thưa quý vị, thời gian qua thì tình hình tội phạm thanh thiếu niên trên địa bàn cả nước có nhiều diễn biến phức tạp.
Với các hình thức và thủ đoạn ngày càng đa dạng, manh động, nguy hiểm.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống và trên mạng xã hội thì các nhóm thanh niên.
Đã mang theo hung khí tụ tập hàng chục người để đánh nhau, gây rối trật tự công cộng, khiến người dân lo lắng.
Đa số thì các đối tượng vi phạm pháp luật trong độ tuổi này thì đều bỏ học sớm, thiếu sự quản lý của gia đình.
Dính vào ma túy, thực hiện các hành vi đua xe trái phép, trộm cắp gây mất trật tự xã hội.
Thực tế cho thấy là nhiều thanh thiếu niên khi bị bắt giữ về hành vi vi phạm pháp luật.
Đã không biết được việc làm sai trái của mình có thể bị pháp luật xử lý.
Nhiều em do tâm lý bồng bột bị dụ dỗ phạm tội hay là gián tiếp phạm tội mà không biết mình đã vi phạm pháp luật.
Nhiều vụ việc được chia sẻ trên mạng xã hội cũng đã nhận được những ý kiến về trách nhiệm của gia đình và nhà trường.
Trong việc giáo dục số thanh thiếu niên này.
Hầu hết vẫn còn là học sinh.
Sinh năm 2004, 2007. Nhưng hành vi của các đối tượng rất manh động, liều lĩnh.
Mang theo hung khí chỉ để giải quyết mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 26 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Để điều tra, xử lý và đang tiếp tục xác minh triệu tập hơn 30 đối tượng có liên quan.
Bình luận về tình trạng này, cư dân mạng thể hiện sự lo ngại bởi những vụ hỗn chiến như thế này.
Đang có xu hướng gia tăng cả về tính chất và mức độ vi phạm.
Từ những mâu thuẫn rất nhỏ, chê bai nhau trên mạng xã hội, va chạm trong giao thông.
Hay một ánh mắt nhìn thiếu thiện cảm là sẵn sàng tập hợp, tụ hợp hàng chục người.
Lao vào nhau đâm chém bất chấp pháp luật và các hậu quả.
Án mạng có thể xảy ra bất cứ lúc nào từ những vụ hỗn chiến như thế này.
Còn là học sinh, còn ngồi trên ghế nhà trường mà đã manh động liều lĩnh như thế này.
Cơ quan chức năng cần có biện pháp xử lý mạnh tay để răn đe và giáo dục.
Mạng xã hội ảo nhưng hậu quả là thật, chỉ cần lời qua tiếng lại.
Vài tiếng thách thức nhau là sẵn sàng sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Thể hiện bản thân. Nếu không kịp thời ngăn chặn, hậu quả sẽ đáng sợ.

Đồn rồi thì lại điệp khúc ở nhà các cháu ngoan lắm.
Gia đình cũng cần phải chịu trách nhiệm về việc giáo dục con cái.
Không thể để ra đường đâm chém nhau như thế này rồi lại xử lý hành chính.
Thì ai biết rằng có thể tiếp tục tái diễn hay không?
Thanh thiếu niên vi phạm pháp luật ngày càng nhiều, càng trẻ hóa.
Thì độ tuổi chịu trách nhiệm hình sự cũng cần có sự cân nhắc thay đổi.
Nếu chỉ là xử phạt vi phạm hành chính thì chắc chắn là chưa đủ sức răn đe.
Cư dân mạng cho rằng.
Tình trạng thanh thiếu niên.
Vi phạm pháp luật đang có diễn biến phức tạp.
Thậm chí trở thành một trào lưu xấu trong giới trẻ.
Bởi chỉ khi một vài cá nhân yêu cầu là hàng chục thanh thiếu niên sẵn sàng lên đường.
tham gia hỗn chiến.
Những clip như thế này liên tục được chia sẻ trên mạng xã hội.
Cho thấy tính chất manh động nguy hiểm từ hành vi của các đối tượng.
Trong số hàng chục thanh niên này.
Thành viên tham gia nhỏ tuổi nhất cũng chỉ mới 14 tuổi.
Ở lứa tuổi vị thành niên.
Các em chưa nhận thức được.
Việc làm của mình nên hành động phạm tội của các em.
Thường dẫn đến hậu quả rất nghiêm trọng.
Thật đáng sợ, không mâu thuẫn.
Nhưng chỉ vì cho oai và với lời rủ dê của bạn bè.
Các em đã vi phạm pháp luật.
Cần có sự giám sát quan tâm.
Quản lý chặt chẽ hơn từ gia đình của các em.
Những thanh thiếu niên phạm tội vi phạm pháp luật.
Thường không được gia đình giáo dục, giám sát đến nơi đến chốn.
Cũng có thể có gia đình khó khăn.
Cha mẹ phải kiếm sống.
Nên thiếu sự quan tâm hoặc cha mẹ ly hôn.
Không loại trừ những gia đình khá giả.
Cha mẹ lo làm ăn kinh tế nuông chiều.
Không dành thời gian chăm sóc con em mình.
Từ những nguyên nhân dẫn đến tình trạng thanh thiếu niên.
Vi phạm pháp luật gia tăng.
Cư dân mạng cũng cho rằng.
Trước hết, cần phải đề cao vai trò giáo dục của gia đình.
Đối với thanh thiếu niên, đặc biệt là trẻ vị thành niên.
Ít nhất các bậc phụ huynh phải biết con mình chơi với ai.
Bạn con mình như thế nào?
Để kịp thời phát hiện những biểu hiện tiêu cực trong suy nghĩ.
Và ngăn cản những hành vi có thể vi phạm pháp luật.
Những thanh thiếu niên lêu lổng mải chơi.
Thiếu sự giáo dục của cha mẹ.
Dễ dàng tìm thấy nhau trên các nhóm hội mạng xã hội.
Cư dân mạng cho rằng.
Việc phòng ngừa tội phạm thanh thiếu niên.
Không chỉ là trách nhiệm của lực lượng công an.
Mà gia đình, nhà trường cũng có vai trò.